Một thông tin mà rất nhiều người dân thủ đô quan tâm đó là trong những ngày vừa qua.
Tại khu vực phía tây nam của thành phố Hà Nội, nước sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Bị ô nhiễm nghiêm trọng và không thể sử dụng được.
Và để giải quyết câu chuyện nước sạch cho bà con, thành phố Hà Nội đang cung cấp nước sạch tạm thời.
Và vào các buổi chiều thì cư dân nhiều khu vực lại xếp hàng dài, mệt mỏi chờ nhận nước sạch.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Theo ghi nhận của chúng tôi, hàng ngày cứ vào lúc khoảng 14 giờ đến 15 giờ.
Người dân khu đô thị HH Linh Đàm lại kéo nhau xuống sân tòa nhà, xếp hàng dài.
Chờ lấy nước sạch do thành phố Hà Nội cung cấp để dùng tạm trong sinh hoạt.
Nhiều người phải bỏ cả công việc ở công sở, công ty chỉ để về nhà chờ lấy nước.
Lượng nước mà người dân được cung cấp chỉ đủ để nấu bữa cơm hàng ngày và rửa mặt.
Mặc dù thành phố Hà Nội đã đưa các xe chở téc nước đến để cung cấp cho người dân.
Nhưng do người dân ở khu HH Linh Đàm quá đông, lượng nước trở đến không đủ để đáp ứng nhu cầu của cư dân.
Người dân đang mong mỏi từng giờ về thời gian cấp nước sinh hoạt, bảo đảm vệ sinh an toàn trở lại.
Từ phía cơ quan có thẩm quyền cũng như cơ quan phải chịu trách nhiệm để họ sớm ổn định sinh hoạt.